Từng bước phục hồi các hoạt động và đưa cuộc sống người dân về lại trạng thái bình thường mới. Về vấn đề thí điểm ăn uống tại chỗ, ông Mãi cho biết thành phố đang đánh giá khẩn trương nhưng thận trọng. Trong thời gian tới, thành phố có thể sẽ thí điểm ở những địa bàn đáp ứng đủ các điều kiện an toàn.
Tuy nhiên, phải đánh giá kỹ tình hình, nôn nóng một chút sẽ ảnh hưởng đến thành quả phòng chống dịch, ông Mãi nhìn nhận.
Chia sẻ quan điểm về diễn biến dịch Covid-19 tại tp hcm, ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy tp hcm cho biết.
Diễn biến tình hình dịch trên địa bàn đã tốt lên, nhưng chưa có điều gì chắc chắn trước sự phức tạp của biến chủng Delta.
Hiện tại không gì bằng nâng cao ý thức, sự cảnh giác của người dân trong phòng chống dịch.
Ý thức người dân trong việc đeo khẩu trang, giữ khoảng cách, tuân thủ 5K còn nhiều nơi, nhiều lúc bị buông lỏng.
Điều này sẽ khiến biến chủng Delta càng phát huy đặc tính lây lan nhanh, Bí thư Thành ủy Tp Hcm nói.
Trước đó, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên vào chiều ngày 12 tháng 10 có những chia sẻ về giai đoạn chống dịch COVID-19.
Tại buổi làm việc của đoàn đại biểu Quốc hội với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi làm việc, Bí thư Nguyễn Văn Nên thừa nhận đại dịch đã để lại cho thành phố nhiều đau thương cũng như bài học xương máu.
Cần kịp thời tổng kết rút kinh nghiệm.
Ông Nên cho rằng, hồi tháng 5 khi phát hiện hai ca dương tính tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định, thì dịch đã ung thư di căn ở chỗ khác từ lâu.
Nhắc lại, vào ngày 27 tháng 5, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Tối ngày 26 tháng 5 đã ghi nhận thêm hai trường hợp nghi nhiễm COVID-19 khi đi khám tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Đây là hai vợ chồng cư ngụ tại phường Thạnh Lộc, quận 12, sinh hoạt chung tại Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng tại quận Gò Vấp.
Cùng với ca nghi nhiễm cư trú tại huyện Hóc Môn đã công bố trước đó.
Đến sáng ngày 27 tháng 5, đã có kết quả xét nghiệm khẳng định ba trường hợp này dương tính.
Sang chiều ngày 27 tháng 5, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm thông báo phát hiện thêm 11 ca nghi nhiễm.
Liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Sau khi truy nguồn gốc ca nhiễm liên quan đến điểm nhóm truyền giáo.
Lãnh đạo thành phố đã nhanh chóng dùng chỉ thị 15 để kìm lại một số hoạt động.
Và áp dụng chỉ thị 16 ở một số địa bàn trọng tâm, trọng điểm.
Theo lời ông Nguyễn Văn Nên được báo Tuổi Trẻ trích dẫn.
Thời gian đó, thành phố đã dùng xét nghiệm PCR nhưng năng lực không đủ.
Đầu tiên lấy 40 mẫu, nhưng đơn vị trả kết quả năng lực chỉ 10 nên phải chờ đợi.
Mà sự chờ đợi đó qua 24 giờ, 48 giờ, có lúc kẹt máy thì 7 ngày mới trả kết quả.
Đâu còn giá trị, vũ khí chiến đấu không phù hợp, dù làm rất tích cực mà cũng chưa biết nó.
Ý nhắc chủng Delta, lây kiểu gì do không có cảnh báo nào rõ ràng hết, ông nên tiết lộ.
Ông Nên cho hay, dù lúc đó thành phố có những lúc đưa ra chỉ tiêu xét nghiệm 500.000 mẫu mỗi ngày.
Huy động hết lực lượng nhưng trả kết quả chỉ vài chục ngàn mẫu.
Quyết định giãn cách để xét nghiệm phát hiện ca nhiễm ngăn chặn kịp thời, nhưng lúc đó vũ khí chiến đấu không phù hợp.
Vào ngày 6 tháng 8, Thủ tướng Phạm Minh Chính ban hành nghị quyết 86.
Nêu rõ tp hcm phấn đấu kiểm soát dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9 năm 2021.
Các tỉnh Bình Dương, Long An, Đồng Nai phấn đấu kiểm soát dịch bệnh trước ngày 1 tháng 9.
Ông Nên cho biết, lúc đó nhìn lại lực lượng vũ khí của thành phố không đủ để đạt mục tiêu kiểm soát dịch.
Nên lãnh đạo thành phố đề nghị lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Chính trị, Quốc hội và Chính phủ áp dụng biện pháp cao nhất là tình trạng khẩn cấp.
Ông Nguyễn Văn Nên tiết lộ sau đó quyết định áp dụng biện pháp khẩn cấp nhưng không tuyên bố tình trạng khẩn cấp.
Theo đó, đưa lực lượng quân đội, công an tăng cường vào tp hcm để chống dịch.
Nhìn lại lực lượng vũ khí năng lực tp hcm thấy không thể.
Nên đề nghị Đảng, Nhà nước, Bộ Chính trị, Quốc hội cho phép áp dụng biện pháp cao nhất là tình trạng khẩn cấp.
Sau cùng quyết định sử dụng các biện pháp khẩn cấp nhưng không tuyên bố tình trạng khẩn cấp, ông Nên nói.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm, sau gần 2 tuần thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội theo chỉ thị 18.
Có 5 tín hiệu rất tích cực đã được ghi nhận.
Đa số người dân nhanh chóng thích ứng an toàn, linh hoạt, ngày càng nhiều doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh, chợ truyền thống hoạt động trở lại.
Công tác an sinh tiếp tục triển khai hiệu quả, công tác phòng chống dịch có những kết quả tốt và an ninh trật tự được đảm bảo.
Đến ngày 11 tháng 10, tất cả 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức đã công bố kiểm soát được dịch theo chỉ tiêu của Bộ Y tế.
Cụ thể, số ca mắc COVID-19 liên tục giảm trong khi số ca xuất viện ngày càng tăng.
Số ca nặng thở máy, số ca tử vong đang giảm theo từng ngày.
Trong ngày 10 tháng 10 ghi nhận số ca xuất viện cao gấp đôi so với số ca nhập viện, đó là 1.925 ca xuất viện, 906 ca nhập viện.
Số ca tử vong xuống thấp nhất sau một tháng rưỡi qua.
Tuy nhiên, vẫn còn một bộ phận người dân không tuân thủ các quy định như còn tụ tập đông người, không giữ khoảng cách, không đeo khẩu trang.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm cho biết.
Thành phố chúng ta vẫn còn nhiều cái F trong cộng đồng, chúng ta phải điều chỉnh thói quen của mình, phải tiếp tục cảnh giác hơn nữa.
Lúc nào cũng phải cảnh giác, điều chỉnh thói quen, sống thích ứng an toàn mình và người nhà của mình, người thân của mình, v v.
Chứ không được chủ quan xem là coi như là mọi việc đã tốt, không phải như vậy.
thưa quý vị và các bạn tp hcm đã trải qua một quãng thời gian dài bị thương với những hàng rào dây răng những tấm biển cấm
Đã trải qua một quãng thời gian dài bị thương với những hàng rào, dây răng, những tấm biển cấm.
Nhưng nay, thành phố đang dần trở lại với hình ảnh của một đô thị lớn năng động, sáng tạo, đầy sức sống. Để có thể tiến dần với thích ứng, sống an toàn trong trạng thái bình thường mới, rất cần có sự đồng lòng, chung tay cùng nhìn về một hướng của tất cả tầng lớp nhân dân.